Sau gần 2 tuần thực hiện tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tình trạng vi phạm nồng độ cồn đã có những chuyển biến tích cực.
Tính chung trong ngày hai tháng 6, toàn quốc xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm chết 11 người, bị thương 15 người, đường sắt đường thủy không xảy ra vụ tai nạn nào.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục và địa phương đã kiểm tra xử lý 12.047 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 12,1 tỷ đồng, tạm giữ 524 xe ô tô, 1.135 xe mô tô, tước 1.080 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn xử lý 446 trường hợp, giảm rất nhiều so với thời điểm trước thời gian thực hiện tổng kiểm soát.
Cũng trong ngày hai tháng.
Sáu, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của cục và địa phương đã kiểm tra xử lý 151 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 155 triệu đồng.
Theo báo cáo từ Bộ Công an, 5 tháng đầu năm 2020, toàn quốc xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Đường thủy làm chết 31 người, bị thương 4 người.
Nghiêm trọng nhất là hai vụ lật thuyền ở Quảng Nam xảy ra ngày 25 tháng 2 và 8 tháng 5 làm 11 người chết.
So với cùng kỳ năm 2019.
Số vụ tai nạn giao thông đường thủy tăng 8 vụ, tăng 33,33%, tăng 18 người chết, tăng 138,46%, tăng 3 người bị thương, tăng 300%.
Ngày 1 tháng 6, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công văn đề nghị tăng cường công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, nguyên nhân trực tiếp trong các vụ tai nạn giao thông đường thủy 5 tháng đầu năm 2020.
Chủ yếu là do vi phạm quy tắc tránh vượt, trở quá tải trọng, quá số người cho phép, thiếu trang thiết bị an toàn.
Nguyên nhân gốc của tình trạng này chính là có sự buông lỏng trong tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật và quản lý nhà nước về an toàn giao thông đường thủy ở một số địa phương.
Đồng thời, quy định hiện hành về chế tài xử phạt đối với hành vi vi phạm quy định an toàn giao thông đường thủy còn chưa đủ sức răn đe.
Trước các diễn biến nêu trên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến giao Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra xử lý, Bộ Công an tăng cường kiểm tra xử phạt vi phạm giao thông đường thủy.
Chuyển sang các thông tin về tình huống tham gia giao thông.
Thưa quý vị, camera hành trình của một xe ô tô đã ghi lại hình ảnh vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 31 tháng 5 trên đường DT 353, đoạn qua quận Dương Kính, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, một xe taxi đang lưu thông trên đường thì bất ngờ chuyển làn va chạm với hai xe máy đi cùng chiều có chở theo trẻ em.
Cú va chạm mạnh khiến những người trên hai xe máy bị húc văng xuống đường và bị thương.
Mẹ của một em bé bị thương cho biết.
Sau khi gây tai nạn, lái xe taxi rời khỏi hiện trường, gia đình đã đưa em bé đến bệnh viện cấp cứu.
Tình huống này cũng cảnh báo cho các tài xế khi lưu thông.
Cần chú ý quan sát và bật tín hiệu giao thông khi muốn chuyển làn, tránh những tình huống va chạm đáng tiếc có thể xảy ra.